Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an tỉnh Điện Biên liên tục triệt phá hai vụ mua bán trái phép chất ma túy, bắt ba đối tượng, thu 4 bánh heroin, hơn 100 viên ma túy tổng hợp và một khẩu súng kíp.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 16 tháng 12, tại khu vực bản Quyết Tiến, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Công an xã Búng Lao chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Lò Văn Tiến, sinh năm 1990, trú tại bản Nong Phai.
Phúc Sơn, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 4 bánh heroin khối lượng khoảng 1,4 kg cùng nhiều giấy tờ có liên quan.
Trước đó vào ngày 15 tháng 12, Công an huyện Điện Biên Đông đã triệt xóa một điểm bán lẻ ma túy gây phức tạp an ninh trật tự trên địa bàn.
Bắt quả tang đối tượng Thào Thị Ía, sinh năm 1970, trú tại bản Phì Xua, xã Phình Giàng, huyện Điện Biên Đông.
Đang bán lẻ ma túy cho các đối tượng nghiện, thu giữ 137 viên ma túy tổng hợp và một khẩu súng kíp.
Đấu tranh với đối tượng, công an huyện Điện Biên Đông tiếp tục tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Trồng Dế.
Sinh năm 1968, trú cùng bản với đối tượng Ía. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng các vụ án.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa thông tin về tài khoản ngân hàng.
Bước đầu xác định 15 đối tượng có liên quan và tổng số tiền giao dịch trong các tài khoản ngân hàng.
Chiếm đoạt tài sản là gần 1.000 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định Nguyễn Cao Hoàng sinh năm 1993, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã thuê Hoàng Trung Thương sinh năm 1995, trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Kêu gọi người khác mở các tài khoản ngân hàng từ năm 2019 đến nay.
Mỗi số tài khoản Thương nhận được từ Hoàng 400.000 đồng.
Sau khi nhận được thông tin cá nhân của người đăng ký mở tài khoản.
Thì Thương và Hoàng tự tạo ví Momo, Zalopay để hưởng các gói quà ưu đãi.
Như sử dụng để thanh toán tiền điện, nước, internet trị giá 700.000 đồng một tài khoản.
Sau khi hưởng lợi, Hoàng bán tài khoản Momo cho các đối tượng hoạt động tổ chức đánh bạc trực tuyến.
và lừa đảo chiếm đoạt tài sản với giá 50 đồng một tài khoản.
Đối với tài khoản mua từ Nguyễn Tiến Đức sinh năm 2000, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Hà Đăng Tiến sinh năm 2002, trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Thì Hoàng tổng hợp thông tin gửi cho Nguyễn Công Nam sinh năm 1995, trú tại quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng, tạo chứng minh nhân dân giả để liên kết ngân hàng, định danh ví Momo.
Từ đó các đối tượng này sẽ tạo chứng minh nhân dân giả để định danh ví Momo liên kết với tài khoản ngân hàng.
Sau đó bán tài khoản cho các đối tượng hoạt động tổ chức đánh bạc trực tuyến và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thu lợi với giá 250 đồng đến 350 đồng một tài khoản. Đủ tài liệu cho em viết chứ không?
Tổng số tiền giao dịch trong các tài khoản ngân hàng được các đối tượng thu thập tàng trữ.
Trao đổi mua bán trái phép nhằm mục đích đánh bạc trực tuyến và lừa đảo chiếm đoạt tài sản gần 1 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Nguyễn Cao Hoàng, Hoàng Trung Thương và Nguyễn Công Nam.
Ban chuyên án đã thu giữ gần 1.983 thẻ sim điện thoại, 11 thẻ ATM ngân hàng của các đối tượng.
Bảy thẻ ATM ngân hàng khác, 5 thiết bị sim box, 16 bộ máy tính, một máy in màu.
Chứng minh nhân dân giả, 28 điện thoại di động và 3.613 bộ tài khoản ngân hàng đã mở.
Cùng nhiều tăng vật và tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ba đối tượng Nguyễn Cao Hoàng, Hoàng Trung Thương và Nguyễn Tiến Đức.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố tài liệu để xử lý các đối tượng và mở rộng vụ án.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với mức phạt 15 triệu đồng đối với một trường hợp khai báo thông tin y tế sai sự thật.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 24 tháng 11, nam thanh niên sinh năm 1994 có hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Hồ Sen, xã Bạch Hà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, di chuyển bằng xe khách.
Từ xã Bạch Hà đến Nội Bài, thành phố Hà Nội và tiếp tục đi xe buýt đến xã Phương Liễu.
huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh để mua hàng hóa, sau đó thuê xe ô tô vận chuyển về Yên Bái.
Tuy nhiên khi về nhà, lấy lý do trời tối muộn nên nam thanh niên đã không đến trạm y tế xã.
Khai báo y tế theo hướng dẫn. Đến ngày 2 tháng 12, trạm y tế xã Bạch Hà tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Tầm soát covid mười chín thì phát hiện nam thanh niên này có kết quả dương tính và đưa đi điều trị.
Tiếp tục với những thông tin về tình hình an ninh trật tự, Công an thị trấn Lạc Tánh.
Huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận cho biết, đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ hai vụ bốn đối tượng.
Có hành vi tàn trữ và sử dụng và chế tạo trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, vào tối ngày 16 tháng 12, tổ tuần tra công an thị trấn đã phát hiện đối tượng Nguyễn Hồng Sơn.
Và Đỗ Văn Thành đều sinh năm 2005, cả hai cùng trú tại khu phố Lạc Hưng 2, thị trấn Lạc Tánh.
Đang tàn trữ trên người sáu trái pháo nổ loại pháo bi nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số pháo trên là do Đỗ Văn Thành đặt mua thuốc pháo và.
Vỏ nhựa trên mạng về để chế tạo, hiện đã đốt khoảng 70 trái. Qua vận động, đối tượng đã tự.
Nguyện giao nộp 1,1 kg thuốc pháo và 25 vỏ nhựa hình trái banh còn lại chưa sử dụng.
Đến khoảng 20 h 40 phút cùng ngày, tổ tuần tra công an thị trấn tiếp tục kiểm tra phát hiện đối.
Tượng Thông Tuấn và Thông Văn An đều sinh năm 2004, trú tại khu phố Chăm, thị trấn Lạc Tánh.
Đang tàn trữ một số viên pháo bi để trong cốp xe mô tô biển kiểm soát 60 L7.
Qua đấu tranh hai đối tượng, Tuấn khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng tại xã Gia Huynh.
Huyện Tánh Linh về để sử dụng. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Hiện là thời điểm cuối năm nên tình trạng mua bán, tàng trữ, chế tạo và sử dụng trái phép các loại.
Pháo nổ sẽ có dấu hiệu gia tăng. Vì vậy, người dân cần nâng cao ý thức trong việc chấp hành các.
Quy định về phòng chống pháo nổ. Khi phát hiện các hành vi vi phạm này, cần phải báo ngay cho lực.
Lượng công an để xử lý kịp thời. Ngoài ra, lực lượng chức năng cần xử lý nghiêm minh các đối tượng này.
Để răng đe phòng ngừa chung. Trong ngày hôm nay 17 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa.
Phát hiện và bắt giữ một số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ. Vào chiều ngày 16 tháng 12.
Trong lúc tuần tra tại tuyến quốc lộ N2B xã Định An, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, tổ tuần tra.
Kiểm soát số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 68H 1.
74 do tài xế Trần Dương Vũ, sinh năm 1978, ngụ xã Thuận Yên, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Điều khiển có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra. Qua kiểm.
Tra phát hiện trên xe chở tổng cộng 442 thùng hàng với nhiều chủng loại hàng hóa như sữa Ensure, đồ.
Điện tử, mỹ phẩm, dao, dầu cù là. Tuy nhiên, khi được yêu cầu xuất trình hóa đơn chứng từ liên.
Quan đến số hàng trên thì lái xe không xuất trình được. Qua làm việc, Vũ khai chở thuê số hàng hóa.
Từ cửa khẩu thành phố Hà Tiên đến thành phố Hồ Chí Minh. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều.
Tra làm rõ. Cũng trong ngày 17 tháng 12, Công an phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình.
Dương đang điều tra vụ dàn cảnh cướp tài sản xảy ra tại một cửa hàng điện thoại di động trên địa.
Vào khoảng 18 h ngày 16 tháng 12, một nam thanh niên vào tiệm điện thoại trên đường Lê Hồng.
Phong, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một để hỏi mua iPhone 13 Pro Max 256 GB khoảng 36 triệu.
Đồng. Anh Lê Tình, chủ cửa hàng, đưa cho thanh niên này chiếc điện thoại còn nguyên hộp. Khi vị khách.
Mở ra xem, anh Tình còn quay lại clip để làm kỷ niệm. Sau khi đập hộp, nam thanh niên cầm chiếc.
Điện thoại chạy ra bên ngoài, leo lên xe máy đồng bọn tẩu thoát. Anh Tình đuổi theo bám vào xe đối.
Tượng thì bị kéo lê khoảng 10 mét nhưng may mắn chỉ bị trầy xước nhẹ. Toàn bộ vụ việc đã được anh.
Tình trình báo với công an địa phương. Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24 trên 7. Còn bây.
Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin tiếp theo trong bản tin an ninh 24 giờ.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một vụ vận.
Chuyển trên 800 kg pháo lậu từ Campuchia vào Việt Nam. Rạng sáng ngày 16 tháng 12, tổ công tác của đồn biên phòng. Đồn.
Biên phòng Vàm Trảng Châu, Bộ đội Biên phòng Tây Ninh phối hợp cùng Công an xã Phước Vinh tổ chức.
Mật phục tại khu vực ấp Phước Trung, xã Phước Vinh, huyện Châu Thành, phát hiện một chiếc ghe chạy chất đầy.
Hàng hóa. Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra, các đối tượng trên ghe nhảy xuống sông tẩu.
Thoát. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 54 bịch ni lông màu đen, bên trong mỗi bịch có 10 hộp.
Pháo có xuất xứ từ Trung Quốc với tổng trọng lượng hơn 800 kg. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ. Còn tại Bắc Kạn thì trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển hàng hóa không.
Rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại km số 153 500 quốc lộ 3 qua địa phận tổ 9 phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 17A 10788 do.
Bà Nguyễn Thị Tâm, trú tại tổ 9B, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, điều khiển đang vận chuyển một lô.
Hàng hóa gồm quần áo, tất chân, găng tay giữ ấm, dép đi trong nhà. Tại thời điểm kiểm tra, bà Tâm không xuất.
Được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, toàn bộ lô hàng và phương tiện vi phạm đã được tổ tuần tra bàn giao.
Cho đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Kạn xử lý theo quy định.
Kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát 47H 00364 chạy tuyến từ Bắc vào Nam do ông Trần Kim Trung điều khiển.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An đã phát hiện trên xe có 850 kg thịt động vật bẩn.
Trong đó gồm 800 kg thịt lợn cắt khúc, 50 kg thịt gà. Toàn bộ số hàng hóa trên không có giấy kiểm dịch và đã bốc mùi hôi thối.
Giá trị hàng tiêu hủy khoảng hơn 120 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Đội cảnh sát giao thông cùng đội quản lý thị trường số 4 đã cùng với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy số hoàng háng.
Treo theo đúng quy định của pháp luật.
Cá thể cầy nuôi nhốt trái phép vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy.
Công an huyện Tân Sơn của tỉnh Phú Thọ phát hiện trong một hộ gia đình trên địa bàn xã Kiệt Sơn, huyện Tân Sơn.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện hệ thống chuồng trại chăn nuôi phía sau nhà đang nốt 18 cá thể động vật hoang dã trọng lượng từ 2 đến 4 kg.
Toàn bộ số động vật hoang dã trên là cây quả.
Gom của các hộ dân trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La bẫy được để về nuôi bán lại cho những người có nhu cầu.
Số động vật hoang dã trên đều không có hồ sơ, thủ tục giấy tờ và không được các cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Công an huyện Tân Sơn đã phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Tân Sơn và chính quyền xã Kiệt Sơn tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ 18 cá thể động vật trên để xác minh và xử lý theo quy định.
Một đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào mua 4 bánh heroin.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Sáng ngày 11 tháng 12, tổ công tác do Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên, lực lượng biên phòng, hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên, phát hiện một đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét trên người và phương tiện, tổ công tác phát hiện và thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1.400 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lầu A Dính, sinh năm 1997, trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, hoạt động của một số loại tội phạm trong đó có tội phạm ma túy.
Có xu hướng gia tăng với những phương thức thủ đoạn tinh vi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Trước tình hình này, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai thực hiện nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả, sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh.
Để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ.
Ngụy trang ma túy tổng hợp trong các loại bao bì bắt mắt, lấy nhãn hiệu nước hoa quả để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Lợi dụng cái hoạt động được phép vận tải các cái hàng hóa nhu thiết yếu, yếu phẩm thiết yếu như là rau củ quả để các đối tượng trà trộn ma túy cất giấu trong đó để thực hiện cái việc vận chuyển, tránh kiểm soát của các cái tổ chốt.
Để cất giấu vận chuyển về địa bàn Khánh Hòa để thực hiện việc mua bán trái phép ma túy.
Các đối tượng thực hiện việc giao dịch chuyển tiền với nhau qua hệ thống internet banking.
Sau đó thì thực hiện cái việc là cất giấu và đóng gói và gửi qua các cái hoạt động được phép như GrabFood rồi bưu điện.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
từ đầu năm đến nay lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh khánh hòa
đã phát hiện một trăm bốn mươi vụ bắt hai trăm sáu mươi tám đối tượng phạm tội về ma túy thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại

Hoạt động của tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy thường có diễn biến phức tạp hơn. Lực lượng công an Khánh Hòa đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, vừa tập trung đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm.
điều này cho thấy tội phạm ma túy không chỉ tinh vi mà còn hết sức liều lĩnh coi thử pháp luật
điều này cho thấy tội phạm ma túy không chỉ tinh viên mà còn hết sức liều lĩnh coi thử pháp luật